Thưa quý vị, Sở Y tế Tp Hcm vừa tích hợp ứng dụng tra cứu thông tin COVID-19 trên website của sở.
Nhằm giúp cho người dân tra cứu nhanh chóng thông tin về người thân của mình.
Đang điều trị tại cơ sở y tế nào trên địa bàn khi có nhu cầu.
Để tra cứu thông tin về người thân đang cách ly điều trị tại cơ sở y tế nào ở tp hcm.
Người dân chỉ cần truy cập ứng dụng tra cứu thông tin COVID-19 trên website www.medinet.hochiminhcity.gov.vn.
Của Sở Y tế thành phố.
Trong bối cảnh số lượng bệnh nhân Covid 19 tăng dần, số khu cách ly tập trung và các cơ sở y tế.
Điều trị được mở rộng, số trường hợp được chuyển đến các bệnh viện chuyên tiếp nhận người nghi mắc.
Và mắc Covid-19 cũng tăng dần. Do đó không dễ dàng và nhanh chóng tra cứu thông tin của một người.
Đang được cách ly. Việc Sở Y tế thành phố mở thêm chức năng tra cứu thông tin Covid-19 sẽ khiến.
Người dân dễ dàng kiểm tra, theo dõi thông tin người thân của mình đang điều trị bệnh.
Trước đó, từ năm 2020, Sở Y tế tp hcm cũng đã đưa vào sử dụng phần mềm ứng dụng hệ thống.
Quản lý người cách ly và người bệnh COVID-19. Hệ thống này giúp cán bộ nhân viên y tế đang.
Tham gia quản trị các khu cách ly tập trung và các bệnh viện điều trị covid mười chín, dễ dàng quản lý thông.
Tin, theo dõi diễn tiến tình trạng sức khỏe, quá trình điều trị của người cách ly hoặc người bệnh.
Từ lúc vào cho đến khi rời khỏi khu cách ly hoặc xuất viện.